Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 78 năm Cách mạng tháng 8 thành công.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 8, Bộ Công an đã tổ chức liên tiếp 3 chương trình nghệ thuật.
Tại nhà hát Hồ Gươm, Hà Nội. Các tiết mục phong phú về thể loại với tính thẩm mỹ cao.
Không gian và chất lượng âm thanh đẳng cấp thế giới.
Ba đêm công diễn ra mắt sau khi nhà hát Hồ Gươm được khánh thành đã chinh phục khán giả.
Trên mọi cung bậc cảm xúc, cùng cư dân mạng chia sẻ những ấn tượng về một không gian nghệ thuật.
Đẳng cấp với hệ thống âm thanh hiện đại bậc nhất thế giới.
Những tiếng vỗ tay không ngớt, sự xúc động của cả nghệ sĩ biểu diễn lẫn khán giả.
Sự lộng lẫy tráng lệ và những cung bậc âm thanh, ánh sáng đặc biệt.
Của nhà hát Hồ Gươm.
Gần 800 khán giả trong mỗi đêm diễn đã thực sự được thăng hoa trong xúc cảm.
Với những trải nghiệm âm nhạc phong phú, ấn tượng về cả phần nhìn lẫn phần nghe.
Đất nước niềm vui, Hòa nhạc giao hưởng tháng 8 và Vang mãi bản hùng ca.
Ba chủ đề của ba đêm hòa nhạc dưới sự dẫn dắt của các nhạc trưởng danh tiếng.
Các nhạc cụ cổ điển đã cùng hòa quyện vào nhau để tạo nên những âm thanh tráng lệ kỳ.
Vĩ. Nhiều cư dân mạng chia.
Sẻ cảm xúc tuyệt vời sau các đêm diễn được truyền hình trực tiếp trên INTV.
Và khẳng định đã lâu lắm rồi mới có được những trải nghiệm âm nhạc thực sự đẳng cấp đến thế.
Đúng là nhà hát xịn sò có khác, âm thanh nghe phê quá.
Mong Hà Nội sẽ có thêm nhiều chương trình hòa nhạc đỉnh cao như thế này.
Ôi, lâu lắm mới được thưởng thức một chương trình hòa nhạc đỉnh cao như vậy.
Cuối cùng cũng được tận mắt tai nghe thần tượng Caroline Campbell.
Thiên thần vĩ cầm nước Mỹ biểu diễn tại Việt Nam.
Thật tuyệt vời khi Hà Nội đã có nhà hát Hồ Gươm để tạo sân chơi nghệ thuật cho các nghệ sĩ quốc tế tại Việt Nam.
Thật vinh hạnh khi mình được trực tiếp đi nghe buổi hòa nhạc này.
Phải nói là mãn nhĩ, mãn nhãn cả nhà ạ.
Thế này cần gì phải đi nghe hòa nhạc ở đâu xa, ngay Hà Nội mình thôi.
Mong rằng nơi đây sẽ trở thành kinh đô của các sự kiện văn hóa nghệ thuật lớn của Việt Nam mình.
Không chỉ hấp dẫn bởi những nhạc mục được lựa chọn khắt khe.
Dưới sự trình diễn của những nghệ sĩ tên tuổi.
Trong nước và quốc tế.
Các đêm nhạc còn đem tới một trải nghiệm đặc biệt ấn tượng cho khán giả trong nhà hát Hồ Gươm.
Đó chính là hệ thống âm thanh ánh sáng.
Những nhân tố góp phần đẩy cảm xúc khán giả tới cao trào.
Nhiều nghệ sĩ lớn trong nước và quốc tế.
Một thánh đường nghệ thuật lộng lẫy.
Hệ thống âm thanh đẳng cấp thế giới lần đầu được lắp đặt tại Việt Nam.
Ba đêm nhạc tại nhà hát Hồ Gươm đánh dấu bước tiến mới trong hành trình thăng hoa của nền nghệ thuật thủ đô.
Công chúng được thưởng thức những cái sản phẩm âm nhạc cao cấp như thế này.
Thì đấy là một cái mà có lẽ là sự mong đợi của rất nhiều người đã lâu rồi.
Cái tác phẩm này mà được vang một cái phòng với cái âm thanh rất là tốt.
Và ngồi ở một hàng bất cứ chỗ ngồi nào cũng nghe thấy rất là rõ.
Thì tôi nghĩ là đến đây thì khán giả cũng sẽ thực thưởng thức nó trọn vẹn âm nhạc.
Và trong một cái không gian rất là đặc biệt.
Từ nay, khi có thêm nhà hát Hồ Gươm, nơi mà theo tôi chính là một thánh đường nghệ thuật của âm nhạc cổ điển.
Thì tôi tin tưởng rằng sẽ có nhiều cơ hội hơn nữa để thu hút không chỉ ca sĩ, khán giả trong nước.
Mà cả bạn bè và nghệ sĩ quốc tế đến biểu diễn.
Lần đầu tiên khán giả Việt Nam được thưởng thức những giai điệu giao hưởng bất hủ thế giới.
Bằng hệ thống âm thanh tầm cỡ thế giới.
Cùng với đó, sự xuất hiện của những nghệ sĩ hàng đầu thế giới sẽ biến nhà hát Hồ Gươm.
Thực sự trở thành một minh chứng rực rỡ cho tương lai của nghệ thuật biểu diễn.
Của Việt Nam.
Với sự ra mắt cực kỳ ấn tượng qua 3 đêm diễn, nhà hát Hồ Gươm không chỉ là điểm đến được mong chờ.
Của người làm nghệ thuật ở thủ đô Hà Nội, mà còn là niềm mong mỏi của các nghệ sĩ và đơn vị nghệ thuật quốc tế.
Với tâm huyết và sự quan tâm đặc biệt của Bộ Công an và thành phố Hà Nội.
Nhà hát Hồ Gươm được kỳ vọng là điểm đến lý tưởng trên sơ đồ âm nhạc thế giới.
Bao nhiêu người vẫn nói là bao nhiêu lâu nay rồi thủ đô không có được một cái nhà hát.
Cao cấp như thế này được rất lâu rồi, từ khi mà cách đây có thể là hơn 100 năm là nhà hát lớn rồi.
Còn bây giờ mới lại có một cái nhà hát mà ở cái thời đại hiện nay.
Nó xứng tầm với lại quốc tế thì đấy là một cái niềm vui rất là lớn của chúng tôi.
Nếu không có một nhà hát mới hiện đại như nhà hát Hồ Gươm.
Thì không biết đến bao giờ môn nghệ thuật bác học này mới cập bến Việt Nam.
Ngay trung tâm thủ đô này.
Hy vọng nhà hát sẽ thường xuyên sáng đèn, có thêm nhiều chương trình đẳng cấp như thế này.
Để thu hút nghệ sĩ quốc tế, góp phần nâng tầm nghệ thuật hàn lâm ở Việt Nam.
Được đầu tư xây dựng ở vị trí đắc địa của thủ đô Hà Nội.
Gây ấn tượng bởi phong cách thiết kế theo lối kiến trúc tân cổ điển.
Những khán phòng chuẩn mực về chất lượng âm thanh.
Sau 3 đêm diễn ra mắt khán giả vô cùng ấn tượng và thành công.
Nhà hát Hồ Gươm được kỳ vọng sẽ trở thành điểm đến quen thuộc.
Nơi biểu diễn nhiều chương trình nghệ thuật chất lượng cao của các nhà hát.
Các nghệ sĩ nổi tiếng ở trong và ngoài nước.